Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đang dự thảo thông tư quy định về thời gian làm việc.
Thời gian nghỉ ngơi đối với người lao động làm công việc sản xuất có tính thời vụ.
Và công việc gia công hàng theo đơn đặt hàng.
Quy định này được đề xuất áp dụng với người lao động làm việc theo chế độ hợp đồng lao động.
Xác định thời hạn từ đủ 12 đến 36 tháng.
Và hợp đồng lao động không xác định thời hạn làm công việc, sản xuất có tính thời vụ.
Theo dự thảo, tổng số giờ làm việc tiêu chuẩn và số giờ làm thêm trong một ngày.
Không quá 12 giờ. Riêng đối với người lao động làm các nghề, công việc đặc biệt nặng nhọc.
Độc hại nguy hiểm không quá 9 giờ.
Tổng số giờ làm thêm trong một năm đối với mỗi người lao động không quá 300 giờ.